Phiên họp thứ nhất của Ban chỉ đạo xây dựng quy hoạch cán bộ cấp chiến lược đã diễn ra tại Văn phòng Trung ương Đảng dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban chỉ đạo.
Công tác xây dựng quy hoạch cán bộ cấp chiến lược đã được Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 làm lần đầu.
Qua tổng kết, rút kinh nghiệm cách làm của khóa 11.
Trong chương trình toàn khóa của khóa 12, Ban chấp hành Trung ương tiếp tục xác định đây là một nội dung rất quan trọng, dự kiến sẽ bàn ở Hội nghị Trung ương 9 sắp tới.
Tại phiên họp thứ nhất, Ban chỉ đạo xây dựng quy hoạch cán bộ cấp chiến lược nhiệm kỳ 2021-2026 đã lắng nghe những ý kiến đóng góp của các thành viên để thông qua chức năng nhiệm vụ, quyền hạn, nguyên tắc, chế độ làm việc của Ban chỉ đạo và tổ giúp việc của Ban chỉ đạo, từ đó xem xét lần cuối dự thảo của Bộ Chính trị về vấn đề này để ban hành.
Đây là công việc có ý nghĩa hết sức quan trọng, tạo tiền đề để tiến hành các công việc tiếp theo.

Vì vậy, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu Ban chỉ đạo phải bảo đảm nguyên tắc tập trung, dân chủ, công khai, minh bạch, khách quan và công tâm. Tuyệt đối không được thiên vị, không được vì lợi ích gì ở đây cả.
Đặc biệt mấy cái anh cơ hội nó như con lươn con chạch, nó uốn éo rất khéo đấy. Sau phiên họp này, Ban Tổ chức Trung ương cùng tổ giúp việc sẽ hoàn chỉnh ngay kế hoạch của Bộ Chính trị, các quy định về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, chế độ làm việc của Ban chỉ đạo, của tổ.
đặc biệt là có trình độ hiểu biết về lý luận chính trị và phẩm chất đạo đức tốt